Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ ngày 17 tháng 8.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông trên khu vực phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8 và có khả năng mạnh lên thành bão sau khi vào khu vực Bắc Biển Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và đi vào khu vực Bắc Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách phía bắc đảo Luzon, Philippines 300 km về phía tây tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp chín.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.